Các lực lượng công an, bộ đội biên phòng và hải quan tỉnh Quảng Bình vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt hai đối tượng người Lào đang vận chuyển 304 viên ma túy tổng hợp qua biên giới.
Cụ thể vào 6 h 30 phút ngày 21 tháng 11, tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cha Lo, xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo thuộc lực lượng Bộ đội Biên phòng Quảng Bình và đội kiểm soát hải quan Quảng Bình.
Bắt quả tăng hai đối tượng người Lào là Kẹo La Khon, Vinkham Pasert, 50 tuổi và Tích sĩ Hạp Phan Nha, 25 tuổi.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới theo hướng từ Lào về Việt Nam.
Tại khu vực suối cạn, cách cột mốc biên giới 527 về phía Việt Nam khoảng 300 mét, lực lượng chức năng thu giữ.
Tại hiện trường hơn 304 viên ma túy tổng hợp được cất giấu trong các túi bóng.
Và một số tăng vật liên quan khác.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ 13 đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức lô đề.
Lớn nhất từ trước đến nay tại địa phương.
Đường dây do Vũ Thị Hà Phương sinh năm 1978, trú tại thị xã Thái Hòa cầm đầu.
Đây là đường dây đánh bạc dưới hình thức lô đề lớn nhất từ trước đến nay.
Tại thị xã Thái Hòa với tổng số tiền tham gia đánh bạc ước tính trên 100 tỷ đồng.
Các đối tượng hoạt động tinh vi với hơn mười mắt xích là họ hàng, bạn bè thân thiết.
Các cơ sở hoạt động được nhiều vòng bảo vệ.
Tại Vũng Tàu, hai đối tượng đưa hối lộ để xây nhà trái phép vừa bị công an thành phố Vũng Tàu.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Liên quan đến vụ án này, công an thành phố Vũng Tàu đã bắt giữ các đối tượng Châu Thị Thuận.
Trú tại thành phố Vũng Tàu và Trần Minh Hải, cán bộ tổ quản lý đô thị xây dựng thuộc Ubnd phường mười một.
Thành phố Vũng Tàu để điều tra làm rõ về hành vi đưa và nhận hối lộ.
Theo điều tra, bà Thuận có thửa đất nông nghiệp không được phép xây dựng.
Bà Thuận đã đến gặp Hải tại trụ sở ubnd phường đưa cho cán bộ này 30 triệu đồng.
Và thỏa thuận khi căn nhà xây hoàn thiện sẽ đưa thêm 20 triệu đồng.
Vào ngày 20 tháng 11, qua công tác quản lý địa bàn, Trung úy Đoàn Tuấn Hùng.
Cảnh sát khu vực công an phường 11 phát hiện công trình xây dựng trái phép.
Nên đã chụp ảnh ghi nhận vụ việc.
Thấy vậy Hải yêu cầu Thuận đến gặp và hối lộ cho Trung úy Hùng 10 triệu đồng.
Trung úy Hùng đã kịp thời báo cáo vụ việc lên cấp trên.
Công an phường 11 đã mời bà Thuận đến để làm rõ vụ việc.
Tại cơ quan công an, bà Thuận thừa nhận mục đích đưa tiền cho Trung úy Hùng.
Là để mua chuộc, không báo cáo vụ việc bà xây dựng trái phép cho cơ quan chức năng.
Còn tại Hà Nội vào khoảng 22 h 30 phút ngày 21 tháng 11.
Nhận được thông tin có hàng chục người đi xe máy tụ tập.
Thành từng đoàn lạng lách đánh võng trên các tuyến đường Trần Quang Khải.
Trần Hưng Đạo, Phan Chu Trinh, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an tp Hà Nội đã đón lõng vây bắt nhóm đối tượng trên.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã tổ chức trăng dây ra tín hiệu dừng xe từ xa.
Nhưng nhiều đối tượng vẫn manh động lao thẳng vào tổ công tác.
Và chạm với nhiều phương tiện của người dân.
ngay trong đêm ngày hai mươi một và dạng sáng ngày hai mươi hai tháng mười một
Tại phòng cảnh sát giao thông, lực lượng nghiệp vụ đã tiến hành test nhanh covid mười chín.
Cho hơn 40 đối tượng bị bắt giữ.
Qua phân loại cho thấy những trường hợp tham gia đua xe đều rất trẻ.
Có độ tuổi sinh từ năm 2001 đến năm 2007.
Đang trong độ tuổi học sinh từ lớp 9 đến lớp mười hai.
Khai thác tại chỗ, nhiều đối tượng khai nhận chủ động tháo biển kiểm soát.
Độ lại xe để tham gia đua xe làm náo loạn đường phố.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội tạm giữ gần 30 phương tiện.
Và làm thủ tục bàn giao số.
Người kể trên cho phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội thụ lý theo luật định.
Không chỉ ở Hà Nội mà ở nhiều tỉnh thành khác trên cả nước.
Cũng đã diễn ra tình trạng tụ tập đua xe trái phép.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, Công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện khoảng 30 xe.
Cùng trên 50 đối tượng tụ tập chuẩn bị đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Trên quốc lộ 1A đoạn từ đầu đường tỉnh 908 thuộc xã Phú Quế.
Huyện Long Hồ tới cầu Phú An thuộc xã Phú Thịnh.
Huyện Tam Bình.
Khi phát hiện có công an, đối tượng cảnh giới bên ngoài đã ra hiệu giải tán.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được 6 đối tượng trong nhóm này.
Có độ tuổi từ 15 đến 18 tuổi.
Bước đầu làm việc, nhóm thanh thiếu niên này khai nhận có tụ tập cổ vũ đua xe.
Và liên lạc thông qua mạng xã hội Facebook.
Còn trong khi đó thì tại Lạng Sơn vào tối ngày hôm qua, công an thành phố Lạng Sơn.
Cũng phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Đã phát hiện và bắt giữ 19 trường hợp vi phạm.
Luật an toàn giao thông đã tạm giữ 19 xe mô tô.
Trong đó chủ yếu vi phạm các lỗi về nồng độ cồn, không đội mũ bảo hiểm.
Lạng lách đánh võng, người tham gia giao thông chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện.
Tất cả các trường hợp này đều không lắp gương chiếu hậu.
Một số trường hợp tháo biển số xe.
Thưa quý vị, còn tại Bình Phước, Công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Đang điều tra xử lý hai đối tượng Lê Đình Hòa 29.
Tuổi, trú tại huyện Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng và Nguyễn Thị Thu Hằng.
Tám tuổi, trú tại Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng để làm rõ về hành vi mua bán pháo nổ.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe vận chuyển.
Năm bao tải màu vàng bên trong có chứa 125 kg pháo nổ.
Các đối tượng khai nhận số pháo này được Hằng mua lại của một người không rõ nhân thân.
Lai lịch tại huyện Bù Đốp với giá 60 triệu đồng đưa về Lâm Đồng để bán kiếm lời.
Hòa được Hằng cho thuê chở số pháo nổ trên từ huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Về Lâm Đồng với giá 3 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện và xử lý.
Một vụ khai thác khoáng sản trái phép ở xã Krong Anna, huyện Buôn Đôn.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân và công tác nắm tình hình.
Phòng cảnh sát môi trường phối hợp với công an xã Crona tiến hành kiểm tra bãi đá.
Thuộc thôn Thống Nhất, xã Crona do Hoàng Ngọc Vinh sinh năm 1972 làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an đã phát hiện ba điểm đang khai thác đá.
Có tổng khối lượng khoảng 46 mét khối đá và một số phương tiện sử dụng.
Cho mục đích khai thác chế biến đá.
Qua làm việc, ông Vinh không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản.
Do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay ngày 22 tháng 11, 17 huyện thị xã trên địa bàn Hà Nội.
Có mức độ dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2 và trong 14 ngày không có ca F trong cộng đồng.
Được cho học sinh khối 9 đến trường học trực tiếp.
Trước đó thì 2 tuần, huyện Ba Vì đã cho học sinh khối 9 quay trở lại trường.
Qua kinh nghiệm và bài học từ công tác triển khai tại các trường đã đi học trước đó.
Các huyện thị xã đã lên kế hoạch tốt để sẵn sàng đón học sinh.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Sau 6 tháng nghỉ dịch, hôm nay toàn khối 9 của trường trung học cơ sở.
Tam Động, huyện Mê Linh, Hà Nội đã được quay trở lại trường.
Buổi chào cờ thứ hai đầu tuần cũng vì thế mà có phần xúc động hơn.
Bọn con cũng rất là phấn khởi khi được gặp lại bạn bè sau quãng thời gian xa cách.
Mặc dù chỉ là nhìn mặt thôi ạ, chứ không được tiếp xúc gần nhưng mà tí là rất vui rồi ạ.
Cảm xúc nó cũng là vui và hào hứng bởi vì là lâu lắm rồi thì mới bắt đầu được đứng chào cờ.
Hát quốc ca cùng tất cả các bạn.
Trải qua 4 mùa dịch, các biện pháp phòng dịch đã được các trường lên kịch.
Bản chi tiết từ đo thân nhiệt ở cổng trường, phân luồng học sinh.
Cho đến cả tình huống F0 xuất hiện tại trường học đã được các trường diễn tập nhuần nhuyễn.
Chúng tôi cũng đã tập huấn toàn bộ cho giáo viên, đó là khi có trường hợp F0 của học sinh.
Thì cách ly học sinh F0 đó và cách ly học sinh cái lớp đó là F1 tại chỗ.
Và F0 thì xuống phòng cách ly y tế, sau đó chúng tôi thông báo với trạm y tế của xã.
Và từ đó thì họ sẽ.
Hoàn toàn xử trí theo cái quy định của y tế và các thầy cô cũng đã nắm được tinh thần.
Và khi mà có trường hợp F0 là các thầy cô hoàn toàn xử trí được.
Trước đó, huyện Ba Vì là đơn vị đầu tiên được lựa chọn triển khai cho học sinh trường trung học cơ sở.
Trên địa bàn trở lại trường học trực tiếp.
Sau gần 2 tuần thực hiện đã đảm bảo an toàn công tác phòng chống dịch covid 19.
Từ kết quả đó, Sở Giáo dục và Đào tạo đã có công văn gửi 17 huyện thị xã về rà soát.
Đề xuất phương án cho học sinh các trường thuộc địa bàn trở lại học tập.
Theo đó, các trường phải đảm bảo 16 tiêu chí về an toàn trường học.
Không tổ chức ăn bán chú, căng tin ăn uống trong trường học.
Học sinh tự mang theo nước uống cá nhân, chỉ tổ chức dạy học trực tiếp một buổi một ngày.
Phía phòng đào tạo thì liên tục chỉ đạo các đơn vị nhà trường.
Thứ nhất là chuẩn bị đầy đủ đảm bảo cơ sở vật chất cho công tác phòng chống dịch.
Cũng như lực lượng về mặt con người.
Và đồng thời là rà soát.
Lại toàn bộ cơ sở vật chất để đảm bảo an toàn.
Để phòng chống tai nạn thương tích khi các em học sinh đến trường.
Và song song với cái việc đó thì các đơn vị nhà trường thì phải phối hợp với chính quyền địa phương.
Cũng như là tuyên truyền trong cha mẹ học sinh.
Và đồng thời là chính quyền địa phương cũng tuyên truyền cho các ban ngành đoàn thể địa phương.
Để đảm bảo cho cha mẹ học sinh hiểu được cái việc là các con đến trường.
Phải đảm thực hiện đúng cái 5K.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Trong sáng nay đã có 10 huyện đưa học sinh tới trường.
Với tổng số là 27.216 học sinh.
Các huyện Hoài Đức, Mỹ Đức, Quốc Oai, Thanh Trì, Thường Tín, Thanh Oai, thị xã Sơn Tây.
Và trường phổ thông dân tộc nội trú Ba Vì đang chuẩn bị các điều kiện.
Và sẽ cho học sinh đến trường vào ngày 23, 24 tháng 11 năm 2021.
Vâng, và cũng trong sáng ngày hôm nay, ngày 22 tháng 11.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Phạm Xuân Tiến cho biết.
dự kiến đầu tháng mười hai hà nội sẽ cho học sinh đến trường
Sẽ cho học sinh trung học phổ thông trở lại trường học.
Tiếp theo thì sẽ là các khối lớp khác của bậc trung học cơ sở.
trong tuần này từ ngày hai mươi hai đến ngày hai mươi tám tháng mười một
Toàn bộ học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố sẽ tiêm phòng vaccine.
Sau đó là sẽ tiếp tục tiêm cho học sinh khối trung học cơ sở.
Kế hoạch tiêm chủng đảm bảo học sinh từ 12 đến 17 tuổi được tiêm nhanh nhất.
Để có thể được tới trường học trực tiếp.
Trong quá trình học sinh trở lại trường học trực tiếp, nếu có vấn đề xảy ra.
Trường học sẽ lập tức khoanh vùng đảm bảo an toàn cho học sinh.
Theo thông báo kết quả đánh giá cấp độ dịch Covid-19 trên địa bàn của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Vào ngày 22 tháng 11, hiện tp Hcm có 11 quận huyện đạt trạng thái bình thường mới.
Và số địa bàn còn lại ở cấp 2 và không có địa phương nào ở cấp 3.
Thành phố Hồ Chí Minh đang ở cấp độ 2, tại 22 địa phương cấp quận quyện có 11 đơn vị đạt cấp độ 1.
Một địa phương đạt cấp độ 2 và không có địa phương ở cấp độ ba.
theo thống kê có hai địa phương đạt cấp độ hai
Địa phương tăng cấp độ dịch so với tuần trước là quận 5 và Phú Nhuận.
Cấp 1 lên cấp 2, 4 địa bàn giảm cấp độ dịch là quận 11, Bình Thạnh, huyện Củ Chi.
Từ cấp độ 2 xuống cấp độ 1 và huyện Cần Giờ từ cấp độ 3 xuống cấp độ 2.
Đối với 312 phường xã thị trấn có 150 đơn vị đạt cấp 1, 157 nơi đạt cấp 2.
Và chỉ có 5 đơn vị cấp 3 không có địa bàn thuộc cấp độ 4.
Tính đến hết ngày 18 tháng 11, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất.
Một mũi vaccine là 99,92%, đạt 70%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều là 97,23%, đạt 80%.
Hiện thành phố đã chuẩn bị kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị.
Và đảm bảo số giường hồi sức cấp cứu icu tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Trong tình hình dịch ở cấp độ 4.
Ngoài ra, toàn địa bàn cũng xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc người nhiễm trong cộng đồng.
Trong đợt dịch bùng phát lần thứ tư đến nay, tp hcm ghi nhận hơn 456.000 ca nhiễm.
Sáng ngày 22 tháng 11, Sở Y tế Đồng Nai cho biết là tính từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 11.
Mặc dù là số ca nhiễm mới trên toàn tỉnh có giảm nhưng mà có số tử vong là 53 ca.
Là tăng 76,67% so với tuần trước đó.
Trong số 53 ca F tử vong có 51 ca, tỷ lệ 96% là người có bệnh nền.
Ca tiêm đủ hai mũi vaccine, 8 ca tiêm một mũi vaccine, đặc biệt có 29 ca chưa tiêm vaccine.
chiếm tỷ lệ năm mươi bốn bảy mươi hai
Độ tuổi trung bình của bệnh nhân COVID-19 tử vong là 64 tuổi.
Đối với số ca nhiễm covid mười chín thì giảm so với tuần trước, tổng cộng có thêm 4.219 ca f.
Tuần trước 5.479 ca.
Tính từ đợt dịch thứ tư đến nay, toàn tỉnh ghi nhận lũy kế 82.818 ca f.
Hiện có tổng cộng 69.468 đã khỏi bệnh, 677 tử vong, số còn lại 8.355 ca F cách ly tại nhà.

Về công tác tiêm vaccine covid mười chín, đến nay Đồng Nai phủ mũi một.
Cho người trên 18 tuổi, mũi 2 đạt 89,06%.
Đồng Nai cũng đã tổ chức hai đợt tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi và tiêm được
Trên 298.066 trẻ, đạt tỷ lệ 50,9.
Theo nhận định của Sở Y tế, tình hình dịch bệnh sắp tới vẫn còn phức tạp, khó kiểm soát số ca bệnh.
Đồng Nai đã mở cửa các hoạt động kinh tế xã hội bình thường mới, đánh giá mức độ dịch.
Đồng Nai đang ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Để phòng chống dịch trong thời gian tới, Đồng Nai triển khai các trạm y tế lưu động.
Nhằm xử lý kịp thời F trong cộng đồng, đồng thời đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Hướng tới mục tiêu người dân toàn tỉnh từ 12 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Giảm tỷ lệ f tử vong.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Công an thành phố Phan Thiết đã triển khai lực lượng ra quân.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát tại vùng đỏ và vùng cam trên địa bàn thành phố.
Nhằm siết chặt các hoạt động đi lại, buôn bán và việc chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Để hạn chế việc lây lan dịch bệnh theo chỉ đạo chung của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Theo chỉ đạo, việc kiểm soát đi lại của người dân phải khoa học chặt chẽ, không gây khó khăn cho người dân.
Để nhanh việc tiêm vaccine, phấn đấu trong tháng 11 phải tiêm đủ 100% mũi 1 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Đến cuối tháng 12 phải tiêm đủ 100% mũi 2.
Người dân chỉ ra ngoài khi có việc thật sự cần thiết và phải đảm bảo đủ các điều kiện quy định.
Toàn bộ người dân không được ra khỏi nhà từ 19 h hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Trừ trường hợp cấp cứu chống dịch.
Tạm dừng tất cả các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu.
Các cửa hàng ăn uống chỉ được bán trực tuyến, giao hàng tận nhà qua shipper hoặc đội giao hàng giúp của đoàn thanh niên.
Đồng thời tổ chức lại chợ truyền thống, chợ dã chiến, siêu thị và hạn chế người vào chợ cùng một lúc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các lực lượng dựa vào tình hình thực tiễn.
Để kiểm soát phong tỏa trong phạm vi hẹp nhất có thể.
Chủ động xét nghiệm vùng có nguy cơ lây nhiễm cao.
Thực hiện tốt việc cách ly F1 F0 tại nhà nếu đủ điều kiện.
Nhằm giảm tải cho các khu tập trung.
Ưu tiên bệnh nhân cho điều trị các ca f có triệu chứng nặng.
Sẵn sàng có kịch bản đáp ứng cao hơn đối với cấp độ dịch được dự báo hiện tại.
Triển khai các trạm y tế lưu động ở các vùng có nguy cơ cao, nguy cơ rất cao.
Để sẵn sàng phục vụ người bệnh.
Các lực lượng tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm để.
Tuy nhiên, khi lập các chốt kiểm soát dịch phải dựa vào tập quán sinh sống của người dân địa phương.
Ở các vùng đỏ, vùng cam sao cho khoa học hiệu quả mà không gây phiền hà cho người dân.
Sáng nay ngày 22 tháng 11, nhiều trường trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã bắt đầu đón học sinh quay trở lại trường học trực tiếp.
Sau nhiều tháng gián đoạn do giãn cách xã hội, học trực tuyến hoặc là học qua truyền hình.
Theo đó, có 6 trường tổ chức cho học sinh học buổi đầu tiên, gồm trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông Quỳnh Văn Nghệ, huyện Vĩnh Cửu, trường Trung học phổ thông Thống nhất A.
Huyện Trảng Bom, trường trung học cơ sở Suối Cao, huyện Xuân Lộc, trường trung học phổ thông Nhân Trạch.
Huyện Nhân Trạch, trường trung học cơ sở Phú Hòa và trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông Tây Sơn, huyện Định Quán.
Sĩ số trung bình học sinh trở lại trường ngay trong buổi học đầu tiên sáng nay đạt 51%.
Đáng chú ý là một số trường có tỷ lệ học sinh đến lớp học trực tiếp rất cao.
Trong đó có hai trường của huyện Định Quán là trường trung học cơ sở trung học phổ thông Sơn Tây đạt 97%.
Và trường trung học phổ thông Phú Hòa 94.
Chiều nay còn có thêm trường Trung học phổ thông Long Khánh tiếp tục cho học sinh đến trường học trực tiếp.
Một số trường trên địa bàn các huyện Tân Phú, Cẩm Mỹ và Nhân Trạch cũng có kế hoạch cho học sinh trở lại trường.
vào đầu tuần tới ngày hai mươi chín tháng mười một
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Đồng Nai, việc cho học sinh vùng 1, vùng 2 theo nghị quyết 128 của Thủ tướng Chính phủ.
Đã được Sở Giáo dục Đào tạo phối hợp chặt chẽ với Sở Y tế, các địa phương và các trường trực thuộc sở tiến hành cẩn trọng, chặt chẽ và linh hoạt.
Những trường cho học sinh đi học trực tiếp phải đáp ứng được các tiêu chí trường học an toàn với dịch bệnh COVID-19 của sở.
Trước ngày học sinh đi học chính thức, các trường đều tiến hành test nhanh Covid-19. Nếu tình hình thực sự ổn định và thuận lợi mới cho học sinh đến.
Các trường được tập huấn và có phương án xử lý trường hợp phát sinh F trong lớp học theo đúng hướng dẫn của Sở Y tế.
Tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức an ninh trật tự.
Chiều ngày 22 tháng 11, Công an phường Tân Quý, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết là hiện đang làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng của hai nhóm thanh niên.
Và trước đó thì đoạn clip đã ghi lại là hai nhóm mà cầm gậy gộc lao vào hỗn chiến mặc dù là có lực lượng chức năng.
Gây náo loạn cả một đoạn đường, được đăng tải trên mạng xã hội gây bức xúc.
Vụ việc xảy ra tại hẻm 239 Tân Quý, phường Tân Quý, quận Tân Phú, tp Hcm.
Trước đó khoảng 16 h ngày 21 tháng 11, nhóm thanh niên Lâm Phát và Phú đến quán lẩu ở lô B1 chung cư Như Lộc C để nhậu.
Tại đây giữa nhóm của Lâm và nhân viên của quán đã xảy ra mâu thuẫn trong lúc gọi đồ ăn.
Lúc này Lâm đứng dậy dùng tay đánh Khoa, nhóm bạn của Khoa ra can ngăn cũng bị chặn lại đe dọa bằng gậy gộc hung khí.
Nhận tin báo, công an phường đã đến ngay hiện trường khống chế và mời những người có liên quan trong vụ hỗn chiến về công an phường để làm việc.
Bước đầu công an quận Tân Phú cho biết những người này không phải băng nhóm giang hồ.
Một bên là nhân viên quán nhậu gần đó, nhóm còn lại là khách.
Trong lúc nhậu hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Hiện vụ việc đang được công an phường tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân cho biết là đang tạm giữ đối tượng Hứa Thế Nhật.
Sinh năm 1983, tạm trú tại xã Tân Hà, huyện Hàm Tân để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào chiều 21 tháng 11, Hứa Thế Nhật điều khiển xe máy biển kiểm soát 92F99924 lưu thông trên quốc lộ 1A.
Địa phận Hàm Tân nhưng không đội mũ bảo hiểm nên bị tổ tuần tra giao thông công an huyện Hàm Tân dừng phương tiện để kiểm tra.
Tại đây, Nhật không xuất trình được giấy đăng ký xe và giấy phép lái xe nên tổ tuần tra đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời tạm giữ phương tiện để xử lý.
Đến rạng sáng ngày 22 tháng 11, lợi dụng đêm tối, đối tượng Nhật đã đột nhập vào công an huyện Hàm Tân.
Để thực hiện hành vi trộm lại chiếc xe máy của mình, nhưng đã bị tổ canh gác tuần tra đêm của công an huyện kịp thời phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân đang điều tra làm rõ vụ việc để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù chiếc xe trên là tài sản của đối tượng Nhật, nhưng khi bị lực lượng cảnh sát giao thông lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Thì phương tiện đó sẽ thuộc quản lý của lực lượng thực thi nhiệm vụ cho đến khi hoàn thành các thủ tục pháp lý và được trao trả cho chủ sở hữu.
Tất cả mọi hành vi làm xâm phạm đến tài sản đang được tạm giữ đều phải bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Nên với hành vi đột nhập vào công an huyện, lén lút lấy chiếc xe trên, đối tượng sẽ bị khởi tố về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, trưa nay ngày 22 tháng 11, Ủy ban Nhân dân huyện Mê Linh, Hà Nội đã tạm phong tỏa một công ty trong khu công nghiệp Quang Minh.
Sau khi phát hiện 12 ca dương tính. Theo đó, công ty này hiện có hơn 300 nhân sự và hiện đang được lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ.
Lực lượng chức năng cũng đã tiến hành phun khử khuẩn công ty.
Trong sáng nay ngày 22 tháng 11 thì Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai cũng phát đi thông báo khẩn yêu cầu người làm việc tại các công ty OneTech, công ty Vinh Quang và công ty Veterinary đều thuộc khu công nghiệp Thạch Thất, Quốc Oai khẩn trương khai báo y tế. Theo Trung tâm Y tế Quốc
Công ty trên địa bàn huyện vừa có kết quả dương tính với test nhanh COVID-19, trong đó công ty OneTech có 8 trường hợp, công ty Vinh Quang có 2 trường hợp và công ty Venery có một trường hợp F0 nghi ngờ.
Theo báo cáo mới nhất của Tổng cục Thuế thì trong 6 tháng đầu năm, số thu từ thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước là hơn 19,5 nghìn tỷ đồng.
Tuy nhiên, từ thời điểm tháng 7 năm 2021, dịch bệnh bùng phát mạnh mẽ tại các địa phương trọng điểm kinh tế đã tác động đến tình hình kinh tế xã hội.
Ảnh hưởng đến sản xuất ô tô và tiêu thụ xe ô tô trong nước. Theo đó, dự báo những tháng tiếp theo, bình quân sẽ phát sinh số thu từ thuế tiêu thụ.
Đặc biệt đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước khoảng 2.200 tỷ đồng.
Để góp phần hỗ trợ doanh nghiệp thì Bộ Tài chính đã có tờ trình chính phủ về việc ban hành nghị định gia hạn thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Theo đó, dự thảo nghị định đề xuất gia hạn thời hạn nộp thuế đối với số tiêu thụ đặc biệt phải nộp phát sinh của kỳ tính thuế tháng 10 và tháng 11 của năm 2021 đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước.
Thời gian gia hạn kể từ ngày kết thúc hợp.
Thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt theo quy định của pháp luật về quản lý thuế.
Cụ thể, thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt phải nộp phát sinh của kỳ tính thuế tháng 10 năm 2021 chậm nhất là ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt phải nộp phát sinh của kỳ tính thuế tháng 11 năm 2021 chậm nhất là ngày 30 tháng 12 năm 2021.
Dừng đỗ tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe chở đầy hàng hóa đang chuẩn bị chuyển hàng vào kho bên trong.
Qua kiểm tra trên xe và trong kho có khoảng hơn 1,5 tấn hàng hóa gồm nhiều sản phẩm là quần áo phụ nữ.
Nhiều kiểu dáng các loại, trên nhãn mác có in chữ nước ngoài, không có nhãn phụ kèm theo.
Qua làm việc với chủ kho hàng được biết số hàng hóa trên nhập từ nhiều địa phương khác nhau.
Để phục vụ việc bán hàng online cũng như bán buôn cho các đầu mối.
Kiểm tra cụ thể, chủ kho hàng chưa xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện công an quận Ngũ Hành Sơn đang thống nhất đối chiếu số hàng hóa.
Để xác định mức độ vi phạm và xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xử lý một vụ khai thác khoáng sản trái phép.
Ở xã Kromana, huyện Buôn Đôn.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân và công tác nắm tình hình.
Phòng Cảnh sát môi trường phối hợp với Công an xã Krona tiến hành kiểm tra bãi đá.
Thuộc thôn Thống Nhất, xã Krona do Hoàng Ngọc Vinh sinh năm 1972 làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an phát hiện 3 điểm đang khai thác đá có tổng khối lượng.
Là khoảng 46,46 mét khối đá và một số phương tiện sử dụng cho mục đích khai thác chế biến đá.
Qua làm việc, ông Vinh không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua thì hoạt động khai thác vận chuyển lâm sản trái phép trên địa bàn hai huyện Sông Hinh và Sơn Hòa.
Của tỉnh Phú Yên đã diễn biến hết sức phức tạp.
Các đối tượng thường lén lút sử dụng xe độ chế, xe thùng, xe khách 16 chỗ, thậm chí cả xe cấp cứu chạy với tốc độ cao.
Sẵn sàng chống trả quyết liệt lực lượng chức năng hòng tìm đường tẩu thoát.
Tuy nhiên, hành vi này đã bị lực lượng công an kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Một vụ bắt giữ gỗ lậu vào tối ngày 30 tháng 10 trên địa bàn xã Phước Tân, huyện Sơn Hòa.
Lạng lách đánh võng với tốc độ cao, liên tục thả gỗ xuống đường hòng cản trở lực lượng công an khi bị truy đuổi.
Tuy nhiên, trước tinh thần dũng cảm, quyết tâm đến cùng của lực lượng công an, các đối tượng đành bỏ xe, tìm đường tẩu thoát.
Khúc gỗ xến bo bo xẻ hộp với hơn 2,5 mét khối, không có nguồn gốc giấy tờ hợp pháp trên xe.
Đã bị lực lượng công an lập biên bản bắt quả tang thu giữ.
Là tuyến đường huyết mạch nối liền Phú Yên với tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk nên thời gian qua.
Các tuyến quốc lộ 25, 29 và 19C được một số đối tượng lợi dụng để vận chuyển lâm sản trái phép.
Nhằm tránh bị cơ quan chức năng phát hiện, các đối tượng thường sử dụng lực lượng cảnh giới từ xa.
Sử dụng xe mô tô độ chế, xe tải, xe khách đã quá niên hạn, sử dụng làm phương tiện vận chuyển gỗ.
Không chỉ mất an toàn khi tham gia lưu thông, các đối tượng này tìm đủ mọi cách hòng chống trả đến cùng.
Khi bị lực lượng chức năng phát hiện truy đuổi. Và cái khó khăn lớn nhất trong cái công tác này là các đối tượng này là thường xuyên là sử dụng các cái loại xe khách loại dòng 16 chỗ, sau đó là cải tạo lại thành xe để vận chuyển gỗ. Mà các đối tượng này là vận chuyển gỗ là trong các cái khu vực rừng sâu và thường là hoạt động về đêm đến rạng sáng. Và khi trong quá trình mà các đối tượng này thực hiện hành vi thì rất là manh động và liều lĩnh.
Chúng sẵn sàng chống trả quyết liệt cái lực lượng truy bắt.
Nhưng mà trong cái thời gian qua thì với dưới sự lãnh đạo của công an huyện Sơn Hòa.
Cùng với sự phối hợp nhịp nhàng giữa các lực lượng.
Công an huyện Sơn Hòa đã tổ chức triệt phá nhiều vụ vận chuyển trái phép trái lâm sản trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay, công an hai huyện Sông Hinh, Sơn Hòa đã phát hiện bắt quả tang.
Xử lý hơn 24 trường hợp vận chuyển, cất giữ lâm sản, khai thác rừng trái pháp luật.
Bắt giữ hơn 40 mét khối gỗ các loại, phạt tiền hơn 120 triệu đồng.
Tịch thu nhiều công cụ, phương tiện vi phạm, đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với các đối tượng có liên quan.
công an huyện sơn hòa đã tổ chức được phá nhiều vụ bằng chuyển trái phép cho năng sản trên địa bàn

Công an cần có sự chung tay phối hợp chặt chẽ của các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Nhằm phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, góp phần hạn chế tình trạng khai thác.
Vận chuyển lâm sản trái phép, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.